khi nhận trong chiều ngày chín tháng hai tại khu di tích hương sơn lượng khách đổ về rất đông vẫn xảy ra tình trạng trèo kéo khách tại khu vực lễ hội

nhiều người không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô xe máy
Trọng điểm. Theo ghi nhận trong chiều ngày 9 tháng 2, tại khu di tích Hương Sơn, lượng khách đổ về rất đông, vẫn xảy ra tình trạng treo kéo khách tại khu vực lễ hội.

Theo ban tổ chức lễ hội, trong 3 ngày vừa qua đã có gần 125.000 du khách đến với lễ hội Chùa Hương.
Lượng khách này đã tăng khoảng 3.500 người so với cùng kỳ năm ngoái.
Dự kiến trong ngày khai hội hôm nay, mùng 6 tháng Giêng, chùa Hương sẽ đón khoảng 5 vạn du khách.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày mùng 9 tháng 2, tức mùng 5 Tết Kỷ Hợi, khá đông người dân từ các tỉnh đã trở lại thủ đô sớm hơn một ngày để chuẩn bị cho ngày làm việc trở lại vào thứ Hai tới.
Tại một số tuyến đường cửa ngõ chính dẫn vào thành phố, số lượng các phương tiện tham gia giao thông tăng cao, dẫn tới ùn ứ cục bộ đã xảy ra tại một số đoạn đường, tuyến đường.
Tại cửa ngõ phía Nam nút giao thông Pháp Vân Cầu Giẽ, các dòng phương tiện di chuyển theo hướng về nội thành tăng nhanh.
Đặc biệt là sau 16 giờ. Tuy nhiên, tình hình giao thông tại nút giao này vẫn giữ được sự thông thoáng, không ùn tắc kéo dài như chiều mùng 4 Tết.
Đường vành đai 3 trên cao đã xảy ra tình trạng ùn ứ cục bộ theo chiều từ cầu Thanh Trì đi Mai Dịch.
Cái đường vành đai 3 trên cao thì có những cái đoạn đường ở cầu Thanh Trì hoặc những cái đoạn nút lên nút xuống.
Nên là nhiều khi là do người dân giao thông mình là không chấp hành.
Gẩu người ta làn đi xuống thì người ta lại từ làn trong đi ra thì nó cũng gây ra cái ùn tắc giao thông.
Hoặc ở trên đường vành đai 3 trên cao ấy, thì nó hay xảy ra những cái vụ va chạm.
Kể cả chỉ cần hai xe va chạm nhau, người ta dừng lại khoảng 15-20 phút nó cũng đã gây ra ùn tắc giao thông.
Còn tại tuyến đường Giải Phóng đoạn qua bến xe Giáp Bát, trong chiều mùng 5 Tết cũng ghi nhận dòng phương tiện từ các tỉnh, thành phố trở về thủ đô mỗi lúc một đông.
Khu vực trước cửa bến xe này luôn có rất nhiều các hãng taxi dừng đón trả khách không đúng nơi quy định, gây ra tình trạng giao thông lộn xộn.
Còn ngày hôm nay thì xe.
Nói chung là xe cộ là cũng khá là vẫn còn vắng, không có hiện tượng nhồi nhét.
Tôi đi từ Bắc Giang về là tới Hà Nội ga Giáp Bát, bến Giáp Bát này là không thấy có sự hiện tượng nhồi nhét.
Hôm trước thì là vào bến mua vé cũng 50, hôm nay lên họ cũng lấy 50.
Không tình trạng nhồi nhét vì là mỗi người đủ một ghế.
Tại cửa ngõ phía Bắc, các tuyến đường Phạm Văn Đồng, Phạm Hùng và nút giao cắt các tuyến đường trước cửa bến xe Mỹ Đình, giao thông khá thông thoáng.
Tuy nhiên vẫn có các phương tiện xe khách vi phạm lỗi dừng đỗ, trả khách dọc đường không đúng nơi quy định, gây mất an toàn giao thông.
Trong ngày mai thì chúng tôi đã có những cái phương án để đảm bảo giao thông từ sáng để phân luồng từ xa cho các phương tiện lưu thông thông suốt.
Theo nhận định, ngày hôm nay mùng 6 Tết, người dân sẽ quay trở lại thủ đô với số lượng rất đông để bảo đảm giao thông an toàn và thông suốt.
Phòng cảnh sát giao thông công an tp.
Hà Nội đã ra quân bảo đảm an toàn giao thông, duy trì 100% lực lượng ứng trực, phân luồng trong những ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Cũng trong mùng 5 Tết âm lịch, rất đông người dân đã tranh thủ trở lại thành phố Hồ Chí Minh sớm để nghỉ ngơi và tránh ùn tắc do lượng người trở về thành phố đông.
Lượng phương tiện tham gia giao thông đổ về các khu vực cửa ngõ của thành phố càng lúc càng đông đúc, song không xảy ra ùn tắc.
Khu vực cửa ngõ phía Tây thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng phương tiện giao thông từ các tỉnh miền Tây đổ về, đặc biệt là xe gắn máy khá đông đúc.
Mặc dù chưa xảy ra ùn tắc nhưng các phương tiện di chuyển chậm. Các tuyến đường qua khu công nghiệp Tân Tạo, khu vực trạm thu phí An Sương, An Lạc cũng khá thông thoáng, giao thông đi lại thuận lợi.
Vào những năm trước, tình trạng ùn tắc giao thông thường xảy ra vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết khi người dân trở về thành phố Hồ Chí Minh để học tập và làm việc.
Tuy nhiên năm nay, người dân trở về thành phố sớm hơn một ngày, như vậy vừa tránh bị kẹt xe, vừa có thời gian nghỉ ngơi trước khi trở lại công việc. Sợ ngày mai nó xe nhiều. Năm nào cũng thấy đi mùng 5 là thấy xe nó ít hơn. Hồi mấy năm trước đó là.
Còn tại khu vực bến xe miền Đông, mật độ phương tiện giao thông tăng dần về cuối ngày.
Chủ yếu là các tuyến xe khách từ các tỉnh miền Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Đưa người dân trở về thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ Tết.
Do chưa vào ngày cao điểm nên lượng phương tiện chưa nhiều, việc đi lại của người dân diễn ra khá thuận lợi và dễ dàng. Hôm nay thì đi thì thấy từ nhà đến thì đặt vé xe hay là ngồi xe hay là di chuyển thì thấy nó rất là thoải mái. Cũng như là khách thì nó đi lại thì bình thường nên là việc di chuyển thì không có khó khăn. Sáng sớm thì có hơi đông, hôm nay thì là hơi đông. Rồi từ bây giờ nắng lên rồi thì 9-10 giờ tối giờ này là còn chưa có đông lắm. Chứ là nếu mà đông là khoảng là chừng mùng 7 mùng 8 thì bắt đầu lượng khách nó đổ dồn về thành phố thì rất là đông. Và ở đây bến xe chúng tôi cũng đã
Năm nay đi làm sớm hơn mọi năm, nhưng người dân vẫn tranh thủ thời gian trở về thành phố sớm để chuyến xuất hành đầu năm gặp nhiều thuận lợi.
Dự kiến cao điểm ùn tắc giao thông sẽ rơi vào chiều nay ngày mười.
Tháng 2, tức ngày mùng 6 Tết âm lịch, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, đặc biệt là khu vực các cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, Tết là khoảng thời gian mà chúng ta dành cho gia đình, thờ cúng tổ tiên, thăm hỏi bạn bè người thân và nghỉ ngơi.
Nhưng trái ngược với không khí rộn ràng đón xuân ở nhiều nơi.
Tết của những người làm công tác bảo vệ rừng ở tỉnh Quảng Trị thật đặc biệt.
Trong không gian tĩnh lặng của núi rừng, họ đón xuân gắn liền với thực hiện nhiệm vụ.
Dù không được sum vầy bên gia đình, nhưng Tết của những người giữ rừng là cái Tết mang thật nhiều ý nghĩa.
Trạm kiểm soát rừng tại thôn Vùng Kho, huyện Đắk Rông có 12 cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Bảo vệ hơn 1.000 hecta rừng tự nhiên để ngăn chặn tình trạng lâm tặc lợi dụng ngày Tết vào rừng chặt cây như những năm trước đây.
Trong những ngày Tết này, tất cả 12 cán bộ đều ở lại trực 24 trên 24 giờ.
Tết xa nhà nhưng là do công việc cơ quan đã giao thì anh em cũng là vui vẻ. Thời điểm hiện nay khi ở vùng đồng bằng tỉnh Quảng Trị bước vào mùa xuân, tiết trời mát mẻ hay se lạnh.
Thì ở vùng cao huyện Hướng Hóa, nơi giáp với nước bạn Lào là mùa nắng nóng nên công việc bảo vệ rừng trong những ngày Tết càng khó khăn hơn.
Ban quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắk Cờ Rông quản lý hơn 26.000 hectare rừng trồng và rừng tự nhiên.
Tết đến, công tác bảo vệ rừng không vì thế mà lơi lỏng để lâm tặc lợi dụng chặt phá rừng.
Trong cái dịp Tết thì là anh em phải là ở tại lán trại để là vừa trực phòng chống cháy rừng và đồng thời là cũng là trực rừng.
Lãnh đạo ban.
Là cũng thay phiên nhau để mà đến từng cái lán trại của anh em ở để mà động viên tinh thần của anh em.
Còn đối với gia đình thì cũng có những cái món quà đến với những cái gia đình cho anh em người ta ăn Tết để động viên tinh thần của anh em.
Dù khó khăn vất vả khi những ngày Tết phải lăn lộn trong những cánh rừng làm nhiệm vụ giữ rừng, bảo vệ lá phổi xanh cho cuộc sống.
Nhưng không gì vui hơn khi đó là niềm vui, niềm hạnh phúc lớn nhất của những người cán bộ ngành lâm nghiệp tỉnh Quảng Trị.
Mãi xanh tươi và phát triển bền vững.
Ngày 9 tháng 2 tại nhà hát Pavillon Banta, một công trình kiến trúc thuộc di sản văn hóa của Pháp đã diễn ra lễ hội Tết Kỷ Hợi 2000.
Tưng bừng nhộn nhịp do Hội người Việt Nam tại Pháp và Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp tổ chức.
Với sự tham gia hỗ trợ tích cực của 10 hội đoàn tập thể trong ban tổ chức sự kiện.
Tham dự lễ hội có đại sứ Nguyễn Thiệp, các đại sứ Campuchia, Lào, Myanmar.
Và đại diện chính quyền địa phương cùng đông đảo bà con Việt kiều ở Pháp và châu Âu.
Lễ hội Tết Việt sôi động diễn ra từ 15 giờ và kéo dài đến 1 giờ sáng hôm sau với 6 không gian lễ hội, 3 chương trình văn nghệ, làng Tết thiếu nhi.
Để tổ chức được một chương trình hoành tráng như thế này, khoảng 700 tình nguyện viên ở đủ các thế hệ, thành phần, màu da đã đến cùng nhau tạo ra một lễ hội tuyệt vời.
Những thế hệ trước đây đã đến Pháp và đặt nền móng cho.
Thế hệ tiếp theo tiếp nối những cái truyền thống đó để mà vừa tiếp thu văn hóa, bảo tồn văn hóa Việt Nam và tiếp nhận văn hóa Pháp.
Giới thiệu với bạn bè Pháp những nét văn hóa cổ truyền và tinh túy, tinh hoa của dân tộc Việt Nam.
Thì Thanh Tâm rất là hạnh phúc khi được tham gia chương trình, hầu hết là năm nào cũng được tham gia từ 6-7 năm nay.
Và nhân dịp đầu xuân, Thanh Tâm xin gửi lời chúc sức khỏe, niềm vui, hạnh phúc.
An khang thịnh vượng và vạn sự như ý đến tất cả các quý vị.
Thì là lần này thì là em đang sống định cư ở London, bên Anh.
Thì em cũng cố gắng thu xếp để mà được về ăn Tết Banta.
Tại vì em cũng đã có dịp ăn Tết Banta từ hồi năm ngoái và cái năm trước nữa.
Là muốn về đây để mà cảm nhận lại cái không gian Tết, không khí Tết của người Việt Nam mình.
Nhất là cho dù ở nước ngoài đi chăng nữa thì mình người Việt Nam mình vẫn luôn cố gắng là một cái không khí Tết là hoàn hảo.
Thì là năm mới thì là em chúc cho tất cả mọi người ở Việt Nam được.
Cái năm mới thật là an lành, hạnh phúc và thật là dồi dào sức khỏe.
Sự kiện lễ hội Tết tại Pavilion Panta hòa trong không khí xuân và cùng nhiều hoạt động mừng Tết khác trong cộng đồng.
Đã thể hiện tinh thần và tâm hồn gắn bó với đất nước, với văn hóa Việt Nam, kết nối với cộng đồng.
Tạo ra lễ hội do cộng đồng tổ chức.
Mang tinh thần riêng của những người Việt tại Pháp tổ chức Tết cổ truyền của dân tộc.
Quá tải bệnh nhân cấp cứu tai nạn giao thông, pháo nổ và ngộ độc trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Đẩy mạnh công tác truyền thông sức khỏe sinh sản vị thành niên, thanh niên.
Thưa quý vị, trong 7 ngày nghỉ Tết Kỷ Hợi vừa qua, số lượng bệnh nhân cấp cứu do ngộ độc.
Tai nạn giao thông, ẩu đả, đánh nhau, tai nạn pháo nổ đang gia tăng rất nhiều.
Các bệnh viện tuyến trung ương thì luôn trong tình trạng quá tải.
Còn tại bệnh viện tuyến dưới, các bác sĩ phải làm việc liên tục.
Bởi số ca nhập viện ngày càng đông.
Trên hệ thống y tế cả nước, số liệu thống kê từ các bệnh viện cho thấy.
Đã có trên 35.000 ca khám, cấp cứu vì tai nạn giao thông, gần 300 trường hợp khám, cấp cứu do pháo nổ.
Gần 3.000 ca khám cấp cứu do ngộ độc, rối loạn tiêu hóa, trong đó có 30% là do ngộ độc bia rượu.
Có trên 4.000 ca khám, cấp cứu vì ẩu đả, đánh nhau.
So với Tết Mậu Tuất thì số ca tử vong do tai nạn giao thông đã giảm.
Nhưng số ca cấp cứu vì pháo nổ đã tăng lên đáng kể.
Hiện lượng người đi du xuân chơi Tết vẫn còn rất đông trong ngày nghỉ Tết cuối cùng hôm nay.
Người dân cần tự ý thức bảo vệ sức khỏe của mình, tránh xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, chiều ngày 9 tháng 2, tức mùng 5 Tết.
Lực lượng tuần tra kiểm soát của đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 1.
Đơn vị phụ trách tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đã lập biên bản lỗi vi phạm dừng đỗ xe trên đường cao tốc.
Đối với ông Hồ Chí Việt, ngụ tại số 2/3 Trần Quốc Toản, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 2, tức mùng 2 Tết, trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Một gia đình gồm 4 người đi xe ô tô biển kiểm soát 36A 09048 dừng xe ở làn rừng khẩn cấp trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Và thản nhiên trải thảm bày đồ ăn uống trước đầu xe ô tô, bất chấp các phương tiện qua lại.
Đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 1 đã vào cuộc xác minh.
Truy tìm danh tính của người đàn ông live stream cảnh ăn nhậu của gia đình trên cao tốc.
Qua xác minh, chiếc ô tô đỗ dừng tại làn xe dừng khẩn cấp ở km 64 + 150 hướng Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Phương tiện này đi lên khu du lịch Sapa và khi quay trở lại đi vào tuyến đường cao tốc.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng xe tại trạm thu phí BOT đầu vào chiều Lào Cai, Hà Nội.
Cục Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản xử phạt 5,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng đối với hành vi vi phạm của tài xế này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, đến sáng nay đã thu giữ được số tiền khoảng 1,8 tỷ đồng.
Trong vụ cướp ở trạm thu phí đường cao tốc tp Hcm Long Thành Dầu Giây vào ngày bảy tháng 2 vừa qua.
Qua điều tra, Nguyễn Vũ Hoàng Nam khai nhận sau khi cướp được tiền tại trạm thu phí.
Đã mang đến một gia đình người quen ở quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh nhờ cất dùm 700 triệu đồng.
Và một người ở huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giữ dùm 500 triệu đồng.
Ngoài ra, Nam còn nhờ gửi một túi sách về quê cho người thân tại tỉnh Nam Định.
Nhưng đã bị các trinh sát công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Phước Tỉnh.
Kịp thời thu giữ tại một bến xe khách ở huyện Long Điền.
Như vậy, đến sáng ngày 10 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thu giữ.
Được khoảng 1,8 tỷ đồng trong số hơn 2,2 tỷ đồng mà hai đối tượng cướp tại trạm thu phí.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố bị can đối với.
Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh về hành vi cướp tài sản, đồng thời mở rộng điều tra vụ án.
Thưa quý vị, vừa qua, khách du lịch đến tham quan tại khu vực núi Sam đã vô cùng bức xúc trước.
Việc công ty trách nhiệm hữu hạn MGA Việt Nam, đơn vị đầu tư khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa.
Xứ tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang tăng giá vé tham quan từ 10.000 đồng.
Lên 90.000 đồng một lượt. Bên cạnh đó, đơn vị còn tự ý đặt 12 thùng công đức tại các điện đền.
Ngoài ra, đơn vị này còn đưa vào khai thác một số hạng mục công trình chưa hoàn thiện.
Vừa bán vé tham quan, vừa thi công lắp đặt âm thanh ánh sáng khiến cho nhiều du khách quan ngại.
Từ sáng mùng 1 Tết, công ty này đã tổ chức khánh thành và đưa vào khai thác một số hạng mục.
Tại khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Sứ tại phường Núi Sam, tăng giá vé từ 10.000 đồng.
Lên 90.000 đồng một lượt đối với người lớn và 70.000 đồng một lượt đối với trẻ em.
Đặt 12 thùng công đức tại các địa điểm đặt tượng Phật.
Không xin ý kiến và chưa được sự cho phép của các cơ quan chức năng tỉnh An Giang.
Sau khi bị khách tham quan phản ứng vì giá vé quá cao, đến ngày bảy tháng 2.
Tức ngày mùng 3 Tết, đơn vị này đã giảm xuống còn 30.000 đến 40.000 đồng một lượt.
Bên cạnh đó, công ty này còn đưa vào khai thác một số hạng mục công trình chưa được cấp phép xây dựng.
Và nghiệm thu như sân khấu biểu diễn ca nhạc ngoài trời, khu vực nhà vệ sinh.
Tại đền Một Cột, mặc dù đã bán vé cho khách tham quan nhưng các công nhân vẫn bắc giàn giáo.
Thi công âm thanh, ánh sáng ngay phía trên cao khiến nhiều du khách quan ngại về sự mất an toàn.
Khi tham gia các hoạt động tại đây.
Thưa quý vị và các bạn, giấy ăn là vật dụng rất phổ biến trong cuộc sống hàng ngày của mỗi chúng ta.
Tuy nhiên, ít ai quan tâm đến nguồn gốc xuất xứ của các loại giấy ăn này.
Việc sử dụng giấy ăn bẩn gây mất an toàn vệ sinh thực phẩm ngay trên bàn ăn là một thực tế tồn tại.
Ở rất nhiều nơi, nhất là ở những hàng ăn, quán ăn ngoài đường phố.
Thực khách thì tin vào chủ quán.
Còn chủ quán ăn thì thiếu hiểu biết hoặc vì lợi nhuận nên vẫn sử dụng các loại giấy ăn mất vệ sinh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ lau đũa, thìa, rồi lau luôn cả bàn ăn và ngay cả lau miệng.
Cuộn giấy này được dùng cho rất nhiều công dụng khác nhau.
Tuy nhiên, chuyện sẽ chẳng có gì đáng nói nếu đây không phải là cuộn giấy vệ sinh.
Giấy vệ sinh được đặt trên bàn ăn và thực khách thì vô tư sử dụng tùy thích.
Một số người ngượng ngùng khi được hỏi.
Chứng tỏ họ biết điều đó là không hợp lý.
Dù biết không tốt nhưng vẫn sử dụng.
Đây là điều không chỉ gây mất thẩm mỹ mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
giấy vệ sinh được đặt trên bàn ăn rồi lau luôn cả bàn ăn rồi lau luôn cả bàn ăn
đây là điều không chỉ gây mất thẩm mỹ mà còn ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng
Vì thiếu hiểu biết, nhưng cũng nhiều người vì lợi nhuận kinh doanh nên đã sử dụng giấy ăn kém vệ sinh.
Người tiêu dùng nên tự ý thức bảo vệ sức khỏe của chính mình, không nên chủ quan, biết bẩn nhưng vẫn dùng.
Nhận thức được tầm quan trọng của việc tuyên truyền về chăm sóc sức khỏe sinh sản cho đối tượng vị thành niên thanh niên.
Thời gian qua, Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình tỉnh Hà Nam đã tích cực phối hợp với Ban chỉ đạo công tác dân số kế hoạch hóa gia đình các huyện, thành phố.
Tổ chức truyền thông, cung cấp kiến thức về sức khỏe sinh sản cho học sinh các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Riêng trong năm 2018, toàn ngành dân số kế hoạch hóa gia đình tỉnh Hà Nam đã tổ chức hoạt động này tại 100 trường trung học cơ sở, trung học phổ thông với sự tham gia của trên 51.000 học sinh.
Bên cạnh đó, các mô hình, các câu lạc bộ cũng được duy trì thường xuyên và không ngừng được đổi mới về nội dung sinh hoạt, thu hút được sự tham gia của đông đảo các em trong độ tuổi vị thành niên.
Thanh niên. Ngày hôm nay đến thì là bác sĩ đã tư vấn và nói cho bọn em rất rõ, giúp em mà tự tin hơn và mạnh dạn hơn, cảm thấy đây không còn là một vấn đề nhạy cảm nữa mà là vấn đề nên thực sự chú tâm đến.
Theo thống kê, vị thành niên thanh niên Hà Nam nhóm từ 10 đến 24 tuổi chiếm khoảng hơn 22% số dân.
Theo thống kê của Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Hà Nam, mỗi năm số ca nạo phá thai ở lứa tuổi vị thành niên chiếm tỷ lệ khoảng trên 1% tổng số ca nạo phá thai tại đơn vị này.
Tuy nhiên, con số thực tế thì không chỉ dừng lại ở đó, bởi hầu hết các đối tượng thanh niên chưa kết hôn, vị thành niên mang thai ngoài ý muốn, khi muốn thực hiện nạo hút thai đều tìm đến các phòng khám tư để được giữ bí mật cá nhân.
Để nâng cao hiệu quả công tác chăm sóc sức khỏe sinh sản cho vị thành niên trong thời gian tới, ngành dân số mong nhận được sự quan tâm phối hợp của các sở ngành có liên quan như Sở Giáo dục Đào tạo, Tỉnh đoàn Hà Nam, đặc biệt là sự chung tay của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.

Hà Nội là địa điểm lý tưởng cho thượng đỉnh Mỹ Triều.
Thái Lan rút lại việc đề cử công chúa Ubol Ratana làm ứng cử viên thủ tướng.
Ngay sau khi thông tin cuộc gặp thượng đỉnh lần hai giữa Tổng thống Mỹ và nhà lãnh đạo Triều Tiên sẽ được tổ chức tại Hà Nội.
Do chính Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận, nhiều chuyên gia quốc tế đã đồng loạt đưa ra nhận định cho rằng Hà Nội là địa điểm lý tưởng để tổ chức cuộc gặp này.
Với những lợi thế về địa điểm, mối quan hệ với cả hai nước Mỹ và Triều Tiên cũng như vị trí trung lập trên trường chính trị, Việt Nam đáp ứng đủ các yêu cầu của cả hai phía Mỹ Triều cho cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai.
Thứ nhất, đây là địa điểm đủ ngắn.
nếu trung dương và thượng đỉnh lần thứ hai cả mỹ và triều tiên có tổ chức tốt
Thứ hai, cả Mỹ và Triều Tiên đều có đại sứ quán tại đây để hỗ trợ việc lên kế hoạch chuẩn bị hội nghị.
Thứ ba, Mỹ và Triều Tiên đều có mối quan hệ tốt đẹp với Việt Nam.
Chúng tôi hy vọng Hà Nội, Việt Nam sẽ là địa điểm tuyệt vời để Mỹ và Triều Tiên làm nên trang sử mới. 보다 구체적이고 실질적인 진전의 발걸음을 내딛어 주기 바랍니다.
Giới phân tích nhận định, điều quan trọng nhất là Việt Nam được cho là mô hình tiềm năng để Triều Tiên có thể nghiên cứu và áp dụng.
Đây có thể là một trong những yếu tố được cả hai bên tính đến khi chọn Hà Nội.
làm địa điểm tổ chức thượng đỉnh Mỹ Triều.
Cái xuất phát điểm của Việt Nam khi đổi mới cũng như Triều Tiên hiện nay.
Tức là nó cũng có nhiều vấn đề mà cần phải thay đổi rất cơ bản.
Khi mà từ cái nền kinh tế tập trung sang cái nền kinh tế thị trường.
Thì cái quan trọng là phải có một cái tư duy rất là toàn diện và có cái đổi mới rất triệt để.
Về phần mình, Việt Nam cho biết.
Việc Hà Nội được chọn là nơi diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Là cơ hội để Việt Nam chứng tỏ uy tín ngoại giao của mình trên vũ đài quốc tế.
Sau hội nghị thượng đỉnh hợp tác kinh tế châu Á Thái Bình Dương APEC năm hai nghìn mười.
Và Diễn đàn Kinh tế Thế giới khu vực năm 2020.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO vừa ra phán quyết cho phép Hàn Quốc áp thuế trả đũa 84,81 triệu đô la Mỹ một năm.
Với những mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ nhằm đáp trả lại các biện pháp mà nước này áp dụng.
Với mặt hàng máy giặt nhập khẩu từ Hàn Quốc.
Tranh chấp giữa hai bên nổ ra vào năm 2012 khi Mỹ áp thuế chống bán phá giá với máy giặt của công ty điện tử Samsung và LG của Hàn Quốc.
Với lý do hai hãng này đã hạ giá quá rẻ mặt hàng máy giặt trong chương trình khuyến mãi đặc biệt ngày Black Friday cùng năm này.
Vào tháng 8 năm 2013, Hàn Quốc khởi kiện lên WTO.
Đến tháng 1 năm 2016, Tiểu ban giải quyết tranh chấp của WTO.
Cho rằng việc Mỹ coi chương trình khuyến mại của doanh nghiệp Hàn Quốc là một hình thức bán phá giá có chủ đích, không phù hợp với quy định của WTO.
Tuy nhiên, Mỹ không chịu tuân thủ đầy đủ phán quyết của WTO.
Đến tháng 1 năm 2018, Hàn Quốc đã trình WTO đề nghị phê chuẩn đình chỉ nhượng bộ thuế quan với Mỹ.
Cụ thể là áp thuế trả đũa 711 triệu đô la Mỹ một năm với hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Trong một tuyên bố ngày 9 tháng 2, Đảng Thái Raksachart thông báo.
Sẽ tuân lệnh nhà vua Thái Lan về việc không để công chúa Ubol Ratana ứng cử vị trí thủ tướng trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới.
Động thái này là một sự đảo ngược nhanh chóng.
Khi trước đó, đảng Thái Raksachart đề cử công chúa làm ứng cử viên duy nhất của đảng này cho vị trí thủ tướng.
Trong một thông điệp gửi tới báo giới, đảng trên nêu rõ đảng Thái Raksa Chart sẽ tuân lệnh hoàng gia.
Với lòng trung thành đối với nhà vua và tất cả thành viên hoàng gia.
Trước đó, đảng chính trị Thái Raksa Chart với thành viên là người thân của cựu thủ tướng bị phế truất Thaksin Shinawatra.
Đã đề cử công chúa Ubolratana là ứng cử viên duy nhất của họ cho vị trí thủ tướng.
Nếu đảng này giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử vào ngày 24 tháng 3 tới.
Tuy nhiên, động thái này đã vấp phải sự phản đối của nhà vua Thái Lan.
Người cho rằng việc một đảng chính trị đề cử chị gái của ông làm thủ tướng là không phù hợp.
Trong khi đó, công chúa Ubol Ratana cho biết bà chấp thuận đề cử của một đảng phái chính trị làm ứng cử viên thủ tướng.
Nhằm thể hiện quyền lợi và sự tự do mà không có bất kỳ đặc quyền nào so với các công dân Thái Lan khác trong khuôn khổ quy định của hiến pháp.
Hàng nghìn người biểu tình áo vàng ngày hôm qua vẫn tiếp tục tuần hành ở thủ đô Paris của Pháp.
Và nhiều thành phố lớn khác trong tuần biểu tình thứ 13 vào mỗi thứ Bảy nhằm phản đối chính phủ của Tổng thống Emmanuel Macron.
Theo báo cáo của cảnh sát, hàng nghìn người đã tham gia cuộc biểu tình xung quanh đại lộ Champs Élysées ở thủ đô Paris.
Buộc lực lượng an ninh phải sử dụng các biện pháp mạnh để kiểm soát tình hình.
Cuộc biểu tình của phong trào áo vàng cũng diễn ra ở một số nơi như tại thành phố cảng Maris, ở Bordeaux hay Toulouse.
Theo thông báo của Bộ Nội vụ Pháp, khoảng 8.000 người đã tham gia các cuộc biểu tình ở ngoài Paris.
Theo số liệu chính thức của chính phủ Pháp, khoảng 1.000 cảnh sát và hơn 1.700 người biểu tình đã bị thương.
Kể từ khi bắt đầu nổ ra các cuộc biểu tình chống chính phủ vào hồi tháng 11 năm ngoái.
Trong một cảnh báo, Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho biết nợ công tại các quốc gia Ả Rập đã tăng lên nhanh chóng.
Kể từ cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008 do thâm hụt ngân sách liên tục ở mức cao.
Phát biểu tại một sự kiện, bà Lagarde nhận định kinh tế tại các quốc gia Ả Rập vẫn chưa được phục hồi hoàn toàn.
Từ sau cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu và những trục trặc kinh.
Tế lớn khác trong thập kỷ qua. Theo bà, tăng trưởng kinh tế tại các nhà nhập khẩu dầu mỏ đã tăng vọt nhưng vẫn thấp hơn mức từng đạt được trước khi xảy ra khủng hoảng.
Nợ công ở các nước này đã tăng từ 64% GDP đến 85% trong thập kỷ tính từ năm 2018.
Giờ đây, tại gần một nửa trên các nước trên, con số này thậm chí vượt quá mức 90% GDP.
Theo Tổng Giám đốc IMF, các nước sản xuất dầu mỏ cần hướng đến năng lượng tái.

Trong những thập kỷ sắp tới, phù hợp với Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu, vốn thúc đẩy giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Bà hoan nghênh các cuộc cải cách về chi tiêu và thu nhập, trong đó có việc áp dụng thuế giá trị gia tăng VAT và thuế môn bài ở Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Tuy nhiên, bà kêu gọi cải cách nhiều hơn nữa và áp dụng các biện pháp chống tham nhũng, tăng cường minh bạch về tài chính.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.